Sau thành phố Hồ Chí Minh vào 0 giờ đêm nay 12 tháng 7.
Tỉnh Tiền Giang sẽ thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Tại 10 huyện thị thành phố trong 15 ngày.
Tính đến nay, tỉnh Tiền Giang đã phát hiện 67 ổ dịch covid mười chín.
Tại 9 trên 11 huyện thành thị với hơn 400 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 352 ca mắc đã được Bộ Y tế công bố.
Còn một số ca khác đang chờ Bộ Y tế gắn mã số bệnh nhân.
Trước tình hình trên, Ubnd tỉnh Tiền Giang cho biết tỉnh quyết định.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 tại 10 huyện thị thành phố.
Bắt đầu từ giờ ngày 12 tháng 7 trong 15 ngày.
Hiện Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Tiền Giang đã kết hợp với.
Tiểu đoàn hóa học Bộ Tham mưu Quân khu 9 và phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Tiền Giang tổ chức phun xịt dung dịch khử khuẩn.
Với chiều dài các tuyến đường được khử khuẩn là 60 km.
Tập trung phun xịt vào những điểm phong tỏa.
Những khu chợ có liên quan đến các ca dương tính với Covid-19 và các ngân hàng, cảng cá.